Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội.
Đây là vụ án thứ tư ông Nguyễn Đức Trung phải hầu tòa.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, mua bán trái phép hóa đơn, buôn lậu.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, trước năm 2016, công tác trồng mới thay thế cây xanh ở Hà Nội.
Được thực hiện theo hình thức đấu thầu.
Đến tháng 12 năm 2015, khi được bổ nhiệm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo tạm dừng toàn bộ việc đấu thầu cây xanh.
Chuyển sang đặt hàng từng quý, đồng thời chỉ đạo giám đốc sở xây dựng.
Phải đặt hàng trực tiếp của công ty Sinh Thái Xanh do Bùi Văn Mận làm giám đốc.
Thực hiện chỉ đạo của bị cáo Trung, từ năm 2016 đến năm 2019.
Ban duy tu các công trình kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng Hà Nội.
Đã ký hợp đồng với các công ty gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước 34 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 5 ngày.
Với hành vi nhận hối lộ của công ty.
Trung Hậu 68 để bỏ qua sai phạm trong quá trình khai thác mỏ cát Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân.
Ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đang điều tra vụ án vi phạm quy định về thăm dò khai thác tài nguyên, đưa, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
In, phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại công ty Trung Hậu 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị có liên quan. Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra xác định Trần Anh Thư với cương vị là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo Nguyễn Việt.

Kết quả giám định của Viện Khoa học Sở hữu trí tuệ thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ cho thấy những sản phẩm bị thu giữ đã xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp đối với thương hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam. Hiện tại công ty tôi đang sản xuất cái mặt hàng keo dán gạch, nhưng trong quá trình sản xuất thì có những đơn vị họ cũng yêu cầu là có cái hình ảnh con cá sấu được in lên sản phẩm keo dán gạch. Thì tôi có tải một hình ảnh con cá sấu trên mạng về để cho vào cái bao bì mang thương hiệu.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã khởi tố đối với hai bị can, lần lượt là tổng giám đốc và nhân viên pha trộn nguyên liệu của công ty.
Theo khai nhận, do biết đến sản phẩm keo dán gạch mang nhãn hiệu con cá sấu của Thái Lan đang được bán chạy trên thị trường, nên các đối tượng đã nảy sinh lòng tham và lên kế hoạch thực hiện việc sản xuất hàng giả bằng cách tải hình ảnh thương hiệu của doanh nghiệp trên để gắn lên bao bì sản phẩm mà công ty tự thiết kế.